Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 39 về việc đẩy nhanh tiến độ triển khai và tăng cường sử dụng dịch vụ thu phí đường bộ theo hình thức điện tử không dừng.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tập trung quyết liệt chỉ đạo triển khai các dự án thu phí điện tử không dừng, bảo đảm tiến độ chất lượng, kết nối liên thông đồng bộ an toàn bảo mật theo đúng quy định của pháp luật và quyết định của Thủ tướng.
Bên cạnh đó, chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức phân làn dành riêng cho thu phí điện tử không dừng tại các trạm thu phí, hướng dẫn người tham gia giao thông đi đúng làn đường đối với từng cửa thu phí của các trạm, cửa thu tự động, cửa thu hỗn hợp, kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc của nhà đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, nhà cung cấp dịch vụ thu phí, cùng với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp khẩn trương có phương án đầu tư hệ thống thu phí điện tử không dừng tại các dự án do Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam quản lý, bảo đảm.
Liên thông đồng bộ trong toàn hệ thống thu phí điện tử không dừng, không để kéo dài hoạt động thu phí thủ công một dừng như hiện nay.